Nhằm cung cấp kiến thức và trao đổi kinh nghiệm trong việc chẩn đoán và điều trị bệnh lý tim mạch.
Mới đây, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức hội nghị chuyên môn điện tâm đồ cơ bản trong chẩn đoán một số cấp cứu tim mạch.
Đây là dịp để các bác sĩ chuyên khoa đầu ngành tim mạch đến từ hơn 60 bệnh viện cùng nhau trau dồi kiến thức chuyên môn trong chẩn đoán điều trị bệnh tim mạch với điện tâm đồ.
Điện tâm đồ là đồ thị ghi những thay đổi của dòng điện trong tim, được sử dụng trong y học để phát hiện các bệnh về tim như rối loạn nhịp tim, suy tim, nhồi máu cơ tim.
Phương pháp này có ý nghĩa lớn trong chuẩn đoán kịp thời một số cấp cứu tim mạch nguy hiểm.
Hội nghị cũng là một trong những hoạt động hướng tới Hội nghị tim mạch quốc tế Thăng Long lần thứ ba được tổ chức tại Hà Nội.